Thông tin về thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra, tính đến 7 giờ ngày hôm nay, hoàn lưu bão số 3 đã làm hai người chết tại bản Tìa Gánh, xã Tìa Dình, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và tại thôn Làng Điền, xã Quảng Chu, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn do bị lũ cuốn trôi.
Về tài sản đã có 48 nhà bị sập, tốc mái hư hỏng, gần 7.000 hecta lúa hoa màu bị ngập và thiệt hại. Mưa lớn kèm theo ngập úng đã làm 17.300 cây ăn quả bị gãy đổ, hàng chục hecta cây cảnh bị ngập, 14 hecta cây keo, gần 800 cây xanh đô thị bị gãy đổ, 177 hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Đặc biệt tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh vào tối ngày 26 tháng 8 có 528 hộ bị ngập lụt sạt lở đất đá tại một số điểm trên địa bàn xã Thượng Yên Công, phường Vàng Danh.
Và phường Bắc Sơn. Ước tổng thiệt hại trên địa bàn thành phố Uông Bí do ảnh hưởng của bão số 3 tính đến hết ngày hôm qua là khoảng 11,7 tỷ đồng.
Để chủ động ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong thời gian tới, đồng thời tập trung khắc phục hậu quả thiên tai do hoàn lưu cơn bão số 3 gây ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức trực ban theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết thiên tai.
Chuyển các bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai tới các địa phương.
Để triển khai các biện pháp ứng phó, đôn đốc và duy trì liên lạc với các địa phương để nắm bắt được tình hình, phục vụ công tác chỉ đạo, chủ động ứng phó với thiên tai.
Các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ khẩn trương tiếp tục huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định cuộc sống.
Tiếp tục ra soát, thống kê, báo cáo thiệt hại do hoàn lưu cơn bão số 3 gây ra. Tiếp tục với thông tin về vụ án.

Quá trình thực hiện, Hoàng và cấp phó có hàng trăm hợp đồng mua bán xuất khẩu hàng hóa, không đàm phán với các đối tác trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, vẫn sử dụng các hồ sơ này, cam kết việc công ty nhà Thủ Đức kinh doanh thật mặt hàng này để đề nghị Cục Thuế tp Hcm hoàn thuế giá trị gia tăng.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quốc Trung, 31 tuổi, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam tiếp tục bị bắt quả tang khi đang mua.
Bán trái phép chất ma túy vào tối ngày 26 tháng 8.
Và điều đáng nói là Trung còn tàng trữ cả vũ khí nóng để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Vào tối ngày 26 tháng 8, lực lượng công an ập vào phòng trọ trên đường Nguyễn Thị Cận.
Bắt giữ Trung với hơn 50 gam ma túy đá được cất giấu trong phòng ngủ và một khẩu súng rulo bắn đạn cao su đã lên nòng.
Một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng ma túy đá.
Mở rộng điều tra, công an thành phố bắt giữ thêm Nguyễn Hồng Kết.
Thường xuyên mua ma túy về sử dụng.
Khai nhận với cơ quan công an, số ma túy đá được Trung lấy từ một đối tượng không rõ lai lịch ở Quảng Nam.
Để bán lại cho người lao động và công nhân trên địa bàn.
Còn súng được mua từ một người quen để phòng thân.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản là một trong những tội phạm nguy hiểm gây tâm lý hoang mang.
Lo sợ trong nhân dân và ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ghi nhận tại Hải Phòng trong thời gian gần đây.
Loại tội phạm này có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh, bắt giữ và làm rõ nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản.
Góp phần ổn định tình hình, trấn an dư luận quần chúng nhân dân.
Mới đây, khoảng 1 giờ ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Một người dân đang di chuyển trên tuyến đường Đỗ Mười thuộc địa bàn xã Tân Dương, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Thì bị ba đối tượng Trương Văn Nghĩa, Vũ Đình Anh Kiệt và Trần Bùi Huy Phong đều 15, 16 tuổi.
Cùng chú tại huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, đi xe máy chặn xe, dùng dao đe dọa và chiếm đoạt tài sản.
Hay gần đây nhất, ba đối tượng Nguyễn Mai Hoa, Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng.
Là những đối tượng có nhiều tiền án, thường xuyên tụ tập thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn quận Hồng Bàng và khu vực lân cận cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng bắt khẩn cấp. Lúc đấy thì Dũng mới bảo mà anh em mình đi lượn một vài vòng xem có ai sơ hở thì chiếm đoạt tài sản. Vòng qua.
Cầm điện thoại đấy thì Dũng mới bảo là kìa có máy kìa. Sau đó thì Dũng đi sát vào thì là em với tay ra em giật. Cháu mới bạn Kiệt, bạn Tuấn đi chơi về, có ý định rủ nhau cướp đến khu vực Hoàng Thụ ạ.
Gặp người phụ nữ đi chợ đêm, thế bọn cháu cầm hai chai thủy tinh nên chặn đầu cướp.
Đối tượng thường sử dụng xe máy, một là tháo biển.
Kiểm soát hoặc là lắp biển kiểm soát giả và tập trung theo dõi, để ý nạn nhân thường là phụ nữ.
Đi xe mô tô một mình, có đeo túi trên vai và có đeo đồ trang sức.
Và khi chúng thực hiện hành vi xong mà nếu có bị truy đuổi thì đồng bọn của đối tượng sẽ thực hiện hành vi.
Là dùng xe máy hoặc tạo nhóm để cản trở gây khó khăn cho công tác truy bắt, truy đuổi.
Theo đánh giá, tội phạm cướp, cướp giật tài sản hiện nay có tính chất chuyên nghiệp cao.
Hoạt động lưu động trên nhiều địa bàn, lĩnh vực, có sự đan xen câu kết với các loại tội phạm khác.
Đối tượng gây án đa số đều có tiền án tiền sự, nhiều trường hợp đối tượng còn ở tuổi vị thành niên.
Gây án hết sức manh động và liều lĩnh.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự đã tập trung làm tốt công tác nắm tình hình.
Diễn biến hoạt động của các loại tội phạm trên địa bàn, nhất là tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Tăng cường phối hợp cùng các lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Nhằm kịp thời phát hiện, chủ động ngăn chặn các hoạt động phạm tội cướp, cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn.
Chúng tôi sẽ kết hợp với phòng cảnh sát hình sự và cái phương án HP2 của công an thành phố đã xây dựng.
Để triển khai đồng bộ với các quận huyện của giáp ranh.
Để có thể có cái phương án đấu tranh triệt để đối với tội phạm cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống đối với tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố của lực lượng cảnh sát hình sự.
Thì mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Điều khiển xe máy bốc đầu rồi đăng tải clip lên mạng xã hội TikTok.
Đối tượng Phạm Hải Lâm trú tại xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau vừa bị đội cảnh sát trật tự giao thông công an thành phố Cà Mau mời đến để làm việc.
Tại cơ quan công an, Phạm Hải Lân thừa nhận là người đã điều khiển mô tô chạy bốc đầu trên đường Lê Duẩn, đoạn từ Cổng Trào.
Khu dân cư Minh Thắng đến khu vực quảng trường.
Thuộc địa bàn phường 9 thành phố Cà Mau vào chiều tối ngày 16 tháng 8.
Đội cảnh sát trật tự giao thông công an thành phố Cà Mau đã mời Lâm đến cơ quan công an để làm rõ và xử lý về 4 lỗi vi phạm.
Điều khiển xe một bánh không có giấy phép lái xe, thay đổi bộ phận giảm thanh và màu sơn của xe.
Qua làm việc, Phạm Hải Lân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình, đồng thời cam kết không tái phạm.
Kính thưa quý vị, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành làm việc hai đối tượng.
Là Nguyễn Đặng Khánh Huy sinh năm 2004 và Võ Chí Cường sinh năm 2002.
Cùng ngụ trên địa bàn về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Bước đầu điều tra, hai đối tượng khai nhận ngày 15 tháng 8 tại tuyến tránh thị xã Cai Lậy.
Đoạn thuộc ấp Mỹ Phú, xã Long Khánh, Cường, Huy và một đối tượng khác dùng đá ném vào xe ô tô tải của anh Ngô Văn Tuấn.
Thường trú ấp Xóm Chùa, xã Tân Lân, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Hậu quả làm bể kính chắn gió phía trước và kính chiếu hậu bên phải của xe.
Theo trình bày của anh Tuấn, tài sản thiệt hại khoảng 20 triệu đồng.
Công an thị xã Cai Lậy cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng Nguyễn Đặng Khánh Huy, Võ Chí Cường.
Và tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp nhận đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Ý.
Sinh năm 1987, ngụ tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh ra đầu thú về tội tổ chức.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài và ở lại nước ngoài trái phép.
vào khoảng tháng chín năm hai nghìn
Năm 2020, Ý sử dụng mạng xã hội Facebook đăng tải thông tin tuyển người đi Thái Lan.
Sau khi có người đăng ký, Ý đưa họ từ tp hcm đến huyện Tân Hồng.
Rồi giao họ cho Lê Văn Trọng sinh năm 1970, ngụ ở địa phương.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Tân Hồng kết án 6 năm tù giam.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài vào tháng 3 năm 2000.
Để tổ chức đưa họ xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Tổng cộng Ý đã tổ chức đưa hai lần 8 người có ý định qua Thái Lan tìm việc làm.
Sau khi vụ việc bị phát hiện, Ý đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia và Thái Lan.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Xuân Ý.
Sau khi được gia đình vận động, Ý đã về nước để đầu thú.
Hai đối tượng Trần Minh Quang và Lê Tuấn Kiệt vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố và tạm hoãn xuất cảnh để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Vào ngày 21 tháng 4.
Quang và Kiệt sử dụng tiền giả mua hàng tại tiệm thuốc tây.
Người dân đã phát hiện và bắt giữ được Quang, giao cho cơ quan công an.
Riêng đối tượng Kiệt đã nhanh chóng tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua 8 tờ tiền giả.
Mệnh giá 500.000 đồng trên mạng xã hội, mục đích lấy số tiền giả này để lừa người dân đổi lấy tiền thật.